học phần lớn là những bài hát
Những công nhân từ nhiều nơi trên cả nước đến Bình Dương làm việc.
Với mong muốn an cư lạc nghiệp, họ gom tiền mua đất.
Dù đã chọn những vị trí xa trung tâm thành phố, giá tiền phù hợp với thu nhập.
Nhưng ước muốn chính đáng đó của họ không thể thực hiện được.
Những ước muốn của họ trở nên.

Niềm tin đặt nhầm chỗ.
Chờ trước trụ sở công an tỉnh Bình Dương hôm nay.
Có một người phụ nữ với gương mặt hiền lành.
Chị cầm trên tay tập giấy tờ, gương mặt buồn hoang hoải.
Phải chờ thêm vài người nữa mới đến lượt mình.
Chị Dỡ là công nhân làm việc tại khu công nghiệp.
thuộc địa bàn thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Qua thông tin tờ rơi phát cho công nhân khu công nghiệp.
Chị biết đến dự án phân lô bán nền.
Ở Phú Sáo của công ty cổ phần thương mại dịch vụ xây dựng.
Và Phát triển Địa ốc Bình Dương Cityland.
Tìm hiểu thấy mức giá phù hợp với khả năng của mình.
Chị Dỡ cùng với em trai gom góp khoản tiền tiết kiệm được vay mượn thêm để mua hai suất trị giá 480 triệu đồng. Mình mới đi lên tới dự án, thì dự án xong coi xong là quay về nó rồi quay hội thảo ở ngay chỗ thành phố mới á, trung tâm thành phố mới á. Thì xong hội thảo á là bữa đó cũng đông lắm. Rồi xong rồi vô là nó kêu.
mình mượn thêm để mua hai xuất chỉ giá bốn trăm tám mươi triệu đồng
Mượn tiền của nhỏ em xong rồi chồng lại là 5 triệu.
Xong rồi cái đầu là nó nói là ngày mai mình lên đặt cọc.
Thì lúc đó là mình đặt cọc là mình lên là mình đặt là 50 triệu.
Thì trong khi 50 triệu đó nó nói là trong vòng một tháng nếu mình trồng hết.
Thì trong vòng khoảng 1 tháng là mình sẽ có sổ.
Hai chị em mày làm công nhân dành dụm thì được bao nhiêu đâu.
Mấy năm trời mới được chứ bộ.
Thì đó, bởi vậy vất vả lắm nó mới được.
Tăng ca biết bao nhiêu.
Chị Dỡ cũng như bao nhiêu người công nhân.
Từ khắp các tỉnh thành trên cả nước đổ về Bình Dương làm việc.
Và mong có một mảnh đất để an cư.
Họ nỗ lực không ngừng để hiện thực hóa ước mơ của mình.
Nhưng ước muốn chính đáng đấy đã trở nên xa vời.
Khi những đồng tiền tích góp lâu nay bỗng bốc hơi theo miếng bánh vẽ.
Mà những người của công ty địa OSC dựng lên.
Nguyễn Thanh Hùng, Hoàng Anh Vui, Lê Anh Công, Châu Lê Vinh Phạm.
Vốn là những nhân viên kinh doanh của các công ty bất động sản trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Nhận thấy việc kinh doanh bất động sản mang lại lợi nhuận cao.
Chúng rủ nhau góp vốn thành lập công ty với mục đích mua các thỏ đất nông nghiệp.
Tự đặt tên dự án, tự phân lô nền đất trao bán cho khách hàng.
Dù các lô đất này đã bị cơ quan chức năng từ chối cấp phép.
Chuyển đổi mục đích sử dụng.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, các đối tượng này.
Đã dựng lên 6 dự án lừa đảo.
Gần 430 bị hại.
Với tổng số tiền gần 165 tỷ đồng.
Nguyễn Hồng Thịnh là một trong hàng trăm nạn nhân của công ty địa ốc Bình Dương Cityland.
Buổi sáng hôm đó.
Trước giờ đi làm.
Thịnh vô tình lướt Facebook.
Thấy nhà đất Bình Dương Cityland đang bán đất ở khu công nghiệp Bầu Bàng.
Lên đăng ký lên xem.
Sau khi thực địa và tham khảo.
Thấy giá cả hợp lý.
Thịnh quyết định mua.
Nhưng đã 4 năm trôi qua.
Kể từ đợt thanh toán cuối cùng hoàn tất.
Tất cả những gì mà Thịnh nhận lại chỉ là tập tài liệu photo này.
Tháng 7 năm.
Bên nhân viên của.
Bên Bình Dương Cityland.
Thì có dẫn em lên.
Trên mảnh đất trên chỗ thị xã Lê Hưng, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Xem mảnh đất thực tế.
Thì lúc đó thì.
Bên nhà đất là đưa ra cái giá là.
Nhưng mà em thì cũng.
Cọc với lại cái.
Tiền đúng hợp đồng.
Giam tiền làm số.
Là tổng số tiền em đóng là 330 triệu.
Hứa là trong vòng một năm.
Thì sẽ ra số cho.
Bị hại là em với lại là.
Nhiều những người khác nữa.
Trong một năm đó thì.
Cũng không nghe nói đâu xô xách gì hết.
Bên em thì.
Đến ngày rồi.
Đất thì không có.
Mà tiền cũng không.
Nguyễn Hồng Thịnh và vợ.
Là Đặng Thị Tuyết Nga.
Là những thanh niên trẻ.
Từ Bình Định và Bình Dương lập nghiệp.
Có gia đình làm điểm tựa.
Nên dù đồng lương công nhân ít ỏi.
Thịnh vẫn nuôi chí lớn.
Về một ngôi nhà.
Để vợ con bớt khổ.
Bao nhiêu tiền mừng cưới.
Thịnh gom lại.
Rồi vay mượn thêm cha mẹ họ hàng.
Cho đủ tiền mua đất.
Nhưng kết cục.
Thịnh nhận lại không phải đất.
Mà là một cục nợ.
Lúc mà bọn em là.
Biết là bọn em bị lừa ấy.
Thì nói chung là.
Bọn em rất là khốn khổ.
Vợ chồng rất là lục đục.
Vợ thì khóc suốt.
Tại sao mà anh mua mà.
Để người ta lừa dạy.
Nhưng mà thực chất.
Em cũng không có biết là mình bị lừa.
Cha mẹ là.
Lúc điện vô là kêu.
Không tìm hiểu là rõ ràng mà mua vậy.
Thực chất không có biết là.
Cái đất đó là.
Là nó lại như vậy.
Bọn em cũng không biết do là bọn em là.
Ở thôn quê lên thì thấy là.
Đất đó thấy ủi hết rồi.
Mấy ủi rồi vô.
Mà trong cái đó là thấy.
Có sơ đồ.
Sơ đồ nhà đất.
Phân lô tách thửa.
Rồi họ hứa, họ kêu hiện tại là họ có là.
Có xin là chủ trương hết rồi.
Là có chính quyền địa phương là.
Đã xác nhận rồi.
Thì bọn em thì cứ.
Tin vậy thôi.
Tiền cưới hai vợ chồng em khoảng.
Xong rồi đi vay bố mẹ.
Bố mẹ chồng em vay.
Xong rồi mượn thêm vàng của cậu với mợ.
Xong rồi bán ra.
Rồi mới trả đủ tiền mua đất là 300 mấy chục triệu.
Tới bây giờ.
Bây giờ thì em mới trả hết.
Số tiền một cây vàng là mới trả hết.
Còn tiền về.
Vay sổ đỏ của bố mẹ chồng thì là.
Chưa trả hết chị.
Thay vì ngôi nhà mơ ước.
Vợ chồng Thịnh vẫn ở trong căn nhà trọ vỏn vẹn hơn chục mét vuông.
Phải gửi đứa con nhỏ chưa đầy 4 tuổi về quê.
Cách hơn 500 km.
Để vừa tiết kiệm chi phí.
Vừa có thời gian tăng ca đi làm thêm.
Sinh hoạt phí của gia đình.
Cũng được dè sẻn nhất có thể.
Tất cả chỉ mong sớm thoát khỏi gánh nặng nợ nần.
Không bị lừa thì bây giờ thì em có thể xây nhà.
Hoặc là xây cái phòng nho nhỏ.
nói chung là hai vợ chồng em ở rồi

không không phải ra
Rồi.

xong rồi lấy xe ra
Không.
Thế là ông.

bởi vì những lúc mà vợ chồng thịnh không dám mơ bất kỳ giấc mơ hão huyền nào nữa
Giờ thì vợ chồng Thịnh không dám mơ bất kỳ giấc mơ hão huyền nào nữa.
Bởi vì những ước muốn tưởng như chính đáng của họ.
Cũng đã trở nên quá xa vời.
Thịnh mong lấy lại được số tiền đã đóng vào Bình Dương Cityland.
Nếu được chính quyền tỉnh Bình Dương tạo điều kiện.
Thịnh sẽ mua một miếng đất nho nhỏ.
Thực chất nằm gần đó.
Còn Nga thì không còn mơ một giấc mơ thành phố.
Cô chỉ mong lấy lại khoản tiền đã mất.
Rồi trở về quê với con nhỏ.
Để lại trở về cuộc sống giản dị.
Có mẹ, có chồng, có con.
Không quá nhiều lo toan muộn phiền.
Họ sẽ bắt đầu lại ở chính nơi họ đã ra đi.
Đời công nhân rất là khổ chị.
Thì em cũng muốn là cho mọi người là người công nhân giống như em đều biết.
Mà để tránh những cái vấn đề mà như bọn em hiện tại bây giờ.
Đó là gia đình khốn khổ.
Không có khổ như.
Bọn em bây giờ không biết là giải quyết như thế nào.
Chỉ trông chờ vào chính quyền thôi.
Mong mỏi của chị Dỡ hay của Thịnh, của Nga.
Chắc chắn cũng là mong mỏi của hơn 500 gia đình.
Là nạn nhân trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty địa ốc Bình Dương Cityland.
Bình Dương vẫn sẽ là mảnh đất hội tụ và phát triển.
Để những người trẻ như Thịnh, như Nga.
Mong muốn được gắn bó lâu dài.
Hay họ đến rồi lại mong quay trở về chính nơi họ đã ra đi?
Câu hỏi này chắc chắn sẽ nhức nhối.
Với những người lãnh đạo tỉnh Bình Dương.
Khi xử lý những hậu quả phức tạp từ vụ án này.